sau khoảng thời gian ngắn cao quân công an tỉnh bình thuận đã thu giữ cắt máy đưa toàn bộ tàu cát vào bờ neo đậu để xử lý

Đồng thời, công an tỉnh chủ động lập các chốt túc trực trên những điểm nóng để ngăn chặn tình trạng khai thác cát trái phép tiếp diễn.
Tuy nhiên, đây chỉ là giải pháp tạm thời.
Câu hỏi đặt ra là liệu sau một tháng ra quân này, tình trạng cát tặc có tiếp tục tái diễn hay không?
Nguyên nhân dẫn.
Đến việc tình trạng khai thác cát trái phép trên sông diễn ra trong khoảng thời gian dài như vậy là do đâu?
Cái việc phối hợp giữa các sở ngành chuyên môn ở tỉnh với Ủy ban nhân dân hai huyện Đức Linh và Tánh Linh chưa thật sự tốt.
Văn bản của tỉnh chỉ đạo rất nhiều.
Nhưng các ngành, Sở Tài nguyên, Sở.
Sở Giao thông, rồi Sở Nông nghiệp, gần như là các anh chưa thực sự vào cuộc.
Cho nên các kiến nghị của Ủy ban dân huyện Tánh Linh là gần như anh bỏ ngỏ.
Chưa nói về chức năng quản lý nhà nước về các mỏ khoáng sản.
Tỉnh đã chỉ đạo Sở Tài nguyên là cơ quan chủ trì.
Nhưng đến nay thì vẫn làm mang tính chất là rời rạc.
Không có đồng bộ các đồng chí.
Tại cuộc họp này, Công an tỉnh cũng chỉ rõ rằng cơ quan quản lý nhà nước tại địa phương.
Cũng phải có trách nhiệm bảo đảm an ninh trật tự trên sông.
Không thể đùn đẩy, chối bỏ trách nhiệm.
Đặc biệt là các địa bàn có yếu tố giáp danh với nhau như huyện Tánh Linh và huyện Đức Linh.
Mình cứ có cảm giác là cứ đuổi hình bắt bóng.
Cứ chỗ này nêu lên cái tập trung vô làm.
Làm thời gian lắng xuống cái chỗ kia lên lại.

Thì cái này trách nhiệm của chúng ta.

Phối hợp cho nó chặt chẽ, chứ không phải là địa bàn của tôi không có bên kia. Quy chế phối hợp địa bàn giáp ranh ở đâu, các đồng chí nói thế là chưa hết trách nhiệm. Xử lý. Vừa.
Ngoài việc quy trách nhiệm cho người đứng đầu các địa phương.
Thì chế tài xử phạt cũng được Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận yêu cầu cương quyết xử lý nghiêm minh.
Không có ngoại lệ, để pháp luật đủ tính răn đe cho các đối tượng cố tình vi phạm.
Cái tầng lần sau thì chúng ta giải quyết, nhưng mà chúng ta không đặt vấn đề truy cứu cái trách nhiệm cao hơn và xử lý nặng hơn đối với.

Nó mang tính chất là nó nhiều lần như thế.
Thì có vẻ như là họ chủ quan.
Chỉ có đem tiền ra nộp hành chính là xong.
Bởi như vậy thì rõ ràng là chúng ta trong quá trình chúng ta xử lý là thiếu cái kiên quyết trong những cái năm trước rồi.
Và tính đến nay thì chúng ta.
Cũng thấy rằng là cái việc xử lý đối với những các cái doanh nghiệp, các cái tổ chức mà nó khai thác.
Này là chúng ta cũng chỉ dừng lại mức độ xử lý.

Cái trường hợp nào vi phạm theo quy định của pháp luật để mà xử lý nó kiên quyết thì cái này thì cái mà chúng ta cũng phải quan tâm, cũng thống nhất với lại đồng chí.
Giám đốc công an là chúng ta phải xử lý mạnh hơn cái vấn đề này.
Vấn đề nan.
Giải nhất đối với cơ quan quản lý đó là gần 20 phương tiện là tàu dùng để hút cát.
Đang bị thu giữ như thế này sẽ được xử lý như thế nào?
Vì nếu như vẫn để đậu, đỗ trên sông như thế này thì rất dễ tái diễn nạn cát tặc xảy ra.
Và khi đó, trách nhiệm sẽ được quy cho bên nào?
Đối với phương tiện thu giữ thì chúng tôi dự kiến sẽ phân ra thành nhiều loại.
Đối với loại mà của doanh nghiệp hoạt động có giấy phép.
Quá hạn hoặc là hết hạn thì yêu cầu chủ doanh nghiệp phải lên khai báo và cam kết đưa ra khỏi hiện trường.
Còn đối với các phương tiện không có hồ sơ, không có số, gọi là các tàu khai thác lậu.
Thì chúng tôi sẽ cương quyết cưỡng chế đưa về cái nơi tập trung để xử lý tập trung.
Với những biện pháp mạnh mẽ, các phương án rõ ràng thì hy vọng rằng sẽ đem lại được hiệu quả tuyệt đối.
Để trả lại môi trường trong sạch cho sông La.
Ngà và hồ Biển Lạc, để những người dân không còn phải sống chung với sạt lở hàng ngày nữa.
Thưa quý vị khán giả, với việc khai thác cát trái phép không chỉ gây thất thoát lãng phí nguồn tài nguyên.
Mà còn gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới môi trường và đời sống của người dân.
Hồ Biển Lạc và sông La Ngà tạm thời được trở lại yên bình.
Đã cho thấy công tác phối hợp.
Của các ngành chức năng của tỉnh Bình Thuận đã ban đầu có hiệu quả.
Tuy nhiên, để công tác này đạt được hiệu quả bền vững và lâu dài.
Thì cần có những chế tài đặc biệt nghiêm khắc hơn nữa.
Và cần gắn trách nhiệm của người đứng đầu từng địa phương.
Khi để xảy ra tình trạng khai thác cát trái phép tiếp tục tái diễn.